Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án buôn lậu và nhận hối lộ.
Trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Sau hơn 2 tuần xét hỏi các bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 74 bị cáo.
Sau phần luận tội, xem xét các tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị mức án cho các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Đào Ngọc Viễn và bị cáo Phan Thanh Hữu cùng bị đề nghị mức án 16 đến 17 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tứ bị đề nghị mức án 13 đến 14 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Minh Đức, 39 tuổi, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt, thành phố Hải Phòng.
Bị đề nghị mức án 9 đến 10 năm tù cùng với tội buôn lậu.
Bị cáo Ngô Văn Thụy, 58 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan bị đề nghị mức án 15, 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, hàng chục bị cáo trong vụ án bị đề nghị mức án từ phạt tiền, án treo đến vài năm tù.
Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu hơn 1,43 kg ma túy các loại.
Trước đó ngày 15 tháng 11, công an huyện Diễn Châu đã đồng.
Loạt bắt giữ 3 vụ 3 đối tượng gồm Đậu Trọng Vinh, Dương Tuấn Anh và Dương Văn Đạt.
Cùng chú tại huyện Diễn Châu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8,2 gram heroin và 46 viên hồng phiến.
Mở rộng chuyên án đến ngày 18 tháng 11, công an huyện Diễn Châu đã bắt thêm hai đối tượng.
Trương Văn Thịnh chú tại tỉnh Đắk Lắk và Hà Thị Mùi chú tại huyện Quế Phong.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ban chuyên án đã thu giữ hơn 1,43 kg ma túy các loại và một xe mô tô.
Hôm nay nhận được tin báo của người dân tại nhà của Lê Ngọc Văn.
Ở thôn Thượng Hậu, xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Có các đối tượng đang đánh bạc.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện các đối tượng đang có hành vi này.
Thu giữ tại chiếu bạc số tiền hơn 34 triệu đồng và hai bộ bài tú lơ khơ.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Lê Ngọc Văn.
Hoàng Ngọc Đạt, Lê Ngọc Hoàng và Lê Văn Nghĩa về hành vi đánh bạc.
trước đó vào ngày mười bảy tháng mười một lực lượng công an đã bắt quả tăng bốn đối tượng đánh bạc
Thu giữ tại chiếu bạc số tiền 11.550.000 đồng và hai bộ bài tú lơ khơ.
Liên quan đến vụ ẩu đả khiến một người tử vong tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều ngày hôm nay, cơ quan công an hiện đã xác định được nghi can gây án.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ khuya ngày 17 tháng 11.
Một nhóm thanh niên sau khi nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn, cầm hung khí lao vào ẩu đả.
Trong một con hẻm trên đường số 6 phường Linh Xuân, tp Thủ Đức.
Sau cuộc hỗn chiến, một người bị đâm trọng thương sau đó tử vong.
Một người khác cũng bị đâm thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước ngày hôm nay đã tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với nguyên kế toán trưởng và hai cán bộ.
Thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
Các bị can bị bắt tạm giam vì liên quan đến việc lập hồ sơ hợp thức việc đấu thầu.
Mua sắm sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cùng với việc khởi tố bắt tạm giam, lực lượng chức năng cũng thực hiện lệnh khám xét.
Nơi làm việc và nơi ở của ba bị can.
Thời gian qua, lực lượng công an liên tiếp phát hiện triệt phá thành công nhiều đường dây đánh bạc.
Cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng, cho thấy tội phạm cá độ.
Trên không gian mạng có xu hướng diễn biến phức tạp, nhất là trước thềm World Cup 2022.
Trước tình hình trên, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an.
Trao đổi một số thông tin cảnh báo đối với loại tội phạm này.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết các đường dây cá độ bóng đá.
Được hình thành bởi các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp.
Thường là những đối tượng hình sự, giới anh chị móc nối với nhà cái, quản lý các trang web cá độ.
Như m88.com, fun88.com hay bóng88.com có máy chủ đặt tại nước ngoài để thiết lập chia nhỏ.
Các chân rết tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng tại Việt Nam với nhiều hình thức quảng cáo.
Chào mời hấp dẫn công khai bằng tiếng Việt. Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng, Bộ Công an đề nghị.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm.
Và tệ nạn cơ bạc, nhất là cá độ bóng đá. Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá.
Đối với bản thân, gia đình và xã hội, tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác.
Tránh xa cá độ bóng đá. Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn liên quan đến cá độ bóng đá.
Cần kịp thời báo tin tố giác với cơ quan công an gần nhất hoặc qua đường dây nóng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an 069 234 8569.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi chín để có biện pháp điều tra xử lý góp phần làm lành mạnh môi trường xã hội
Lực lượng cảnh sát hình sự, an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao, quản lý hành chính và trật tự xã hội.
Và các lực lượng nghiệp vụ khác sẽ quyết liệt vào cuộc, sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, kỹ thuật cao.
Để phát hiện xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nông Văn Trẻ.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng và Hà Thủy Trung, trưởng phòng tài chính kế toán.
Kiêm kế toán trưởng Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng thực hiện 16 gói thầu mua sắm với công ty BioLife.
Tổng số 73.800 kit test xét nghiệm nhanh COVID-19 để cung cấp cho các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trên địa bàn huyện Chi Lăng, trị giá trên 5,4 tỷ đồng.
Sau khi được Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng thanh toán tiền các gói thầu kể trên.
Công ty BioLife đã nhiều lần chuyển tiền chi ngoài hợp đồng cho Hà Thủy Trung với tổng số tiền là 170 triệu đồng.
Số tiền trên, Hà Thủy Trung và Nông Văn Trè đã thỏa thuận để ngoài sổ.
Sách kế toán của Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng nhằm chiếm đoạt sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Phạm Quang Hưng, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6 năm 2022, tại tổ 5 phường Đề Thám, thành phố Thái Bình.
Phạm Quang Hưng đã có hành vi đánh đập, cố ý gây thương tích đối với một nạn nhân nam.
Trú tại tổ 4 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Sau đó gia đình nạn nhân đã làm đơn tố giác gửi đến công an thành phố Thái Bình tố cáo hành vi của Phạm Quang Hưng.
Được biết, Phạm Quang Hưng đã có nhiều tiền án tiền sự và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào hồi 2 giờ 30 phút hôm nay, tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thạo Văn, trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 3 cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao nhọn, một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, chính quyền địa phương xã Đồng Nai, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đang tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình nạn nhân bị sét đánh khiến một người chết và hai người bị thương nặng.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 11, anh Điểu Nhang cùng với vợ là chị Thị Brown và cháu trai ruột là Điểu Xuê 2 tuổi.
Đi hái cà phê thuê cách nhà khoảng 1 km. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày thì trời bất ngờ chuyển mưa.
Nên anh Nhang cùng với vợ thu gom cà phê đưa vào bạt nhựa trải sẵn dưới gốc cây lớn.
Tuy nhiên, trong khi đang đứng dưới gốc cây thì cả gia đình ba người nhà của anh Nhang bất ngờ bị sét đánh trúng.
Khiến anh Nhang tử vong tại chỗ, chị Brown và cháu Điểu Xuê bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện ở tp hcm.
Ngày 18 tháng 11, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hàng cấm trên xe khách.
Cụ thể, trong lúc tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Tổ công tác đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành kiểm tra xe ô tô khách lưu thông tuyến Hồng Ngự, bến xe miền Tây.
Biển kiểm soát 66B 00046 do Bùi Thanh Tùng sinh năm 1973, ngụ huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Và Hồ Thanh Sơn, chủ phương tiện, sinh năm 1970, ngụ phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 300 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu hiệu Z và Hero.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc, bàn giao đối tượng, phương tiện cùng tăng vật cho công an thành phố Cao Lãnh xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm nhằm đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Từ nay cho đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông các cấp sẽ phối hợp với công an các địa phương.
Liên tục tuần tra, kiểm soát cũng như là ngăn chặn xử lý các trường hợp mất trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận tại khu vực cửa ngõ phía Tây Bắc tp Hcm.
quốc lộ hai mươi hai

22 là tuyến giao thông huyết mạch cơ ngõ Tây Bắc, kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh Tây Ninh, Long An và Bình Dương.
Và nhiều cụm khu công nghiệp với nhau.
Trong cao điểm này, Phòng hướng dẫn tổ chức giao thông và dẫn đoàn Cục Cảnh sát Giao thông.
Thường xuyên phối hợp với đội cảnh sát giao thông An Sương và công an quận 12, công an huyện Hóc Môn.
Tổ chức các buổi tuần tra lưu động nhằm phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong sáng nay, tổ liên ngành đã xử lý hai trường hợp vi phạm dừng đổ không đúng nơi quy định.
Và xe lô tự chế không đảm bảo các điều kiện an toàn.
Từ nay đến Tết Nguyên Đán thì đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp với lại các lực lượng có.
C08 cũng như là công an quận 12 Hóc Môn ra quân để lập lại trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Hai, làm sao đảm bảo cho người dân đi không có bị.
Ùn tắc giao thông, không có xảy ra tai nạn giao thông.
Tập trung vào xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Như là quá tải, quá khổ, xe khách dừng đón trả khách trong dịp Tết.
Cũng như là các xe lôi, xe ba gác, xử lý về nồng độ cồn, quá tốc độ.
Để làm sao mà giảm thiểu nhất, tạo điều kiện cho bà con trong dịp Tết đi được thông thoáng và an.

Trong cao điểm này có các mốc thời.
Quan trọng như lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Do đó các hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách buôn bán và vui chơi tăng mạnh.
Để mọi hoạt động được thuận lợi, an toàn, thông suốt.
Các đơn vị phối hợp đã dự trù nhiều kịch bản phương án cho từng trường hợp cụ thể.
Dự báo là từ nay đến Tết Nguyên Đán thì trên tuyến quốc lộ 22.
Lưu lượng phương tiện giao thông sẽ tăng cao.
Do nhu cầu của người dân đi lại việc chuyển hàng.
Đơn vị sẽ chủ động phối hợp với các lực lượng như C08, công an.
Các đơn vị địa phương và các đơn vị liền kề trong phòng PC08.
Để chủ động bố trí lực lượng phân luồng.
Điều tiết giao thông không để xảy ra ùn ứ trên tuyến quốc lộ 22.
Để chuẩn bị cho chiến dịch cao điểm trấn áp tội phạm.
Và đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Công an tp hcm, Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn quốc lộ 22.
Làm tuyến điểm triển khai.
Phòng ngừa, kéo giảm ủng tắc và tai nạn.
Kết quả sơ bộ sau 15 ngày thực hiện.
Toàn tuyến không xảy ra ủng tắc, không xảy ra tai nạn giao thông.
Không có trường hợp tụ tập đua xe trái phép.
Đây là tín hiệu tích cực cho thấy sự quyết tâm của lực lượng chức năng.
Trong công tác đảm bảo sự thông suốt và bình an cho người dân.
Trong suốt cao điểm không chỉ có các chuyên đề về giao thông.
Mà tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Cũng được lực lượng chức năng tập trung quyết liệt đấu tranh xử lý.